Đó là Trống đồng Ngọc Lũ, Sách đồng Cầu Không, Mộ thuyền Yên Bắc.
Đó vừa là dấu tích của nền văn minh nông nghiệp Lạc Việt xưa, vừa là minh chứng cho thấy một cuộc sống vật chất và tinh thần phong phú của các cư dân đã từng sinh sống trên mảnh đất này.
Cuộc sống ấy đã sản sinh ra những làn điệu dân ca sâu sắc trữ tình và Lải Lèn là một làn điệu như thế.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này kính mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu và khám phá điệu hát đã tồn tại cả nghìn năm nay tại xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Cách đây hơn 1.500 năm, Tổng Yên Trạch, Phủ Nam Sang, nay là ba làng Yên, làng Đọ, làng Nội ở xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, là vùng đất ven sông Hồng, nước ngập mênh mông, lau sậy um tùm.
Triệu Quang Phục lúc đó đang là tướng quân, giúp Lý Nam Đế đánh đuổi giặc Lương, đã chọn vùng này làm vành đai bảo vệ.
Tiếp tế cho vùng căn cứ.
Sau khi chiến thắng giặc Lương, lên ngôi vua, Triệu Việt Vương đã về thăm lại vùng đất Yên Trạch.
Nhân dân mừng rỡ đón rước.
Múa hát Lải Lèn là một trong những nghi thức long trọng trong ngày hội.
Và cũng từ đó, nó tồn tại như một trình hát dân gian độc đáo ở mảnh đất này.
trên tựa cho nhà vua họ quán
Gồm có 12 cô gái trẻ chưa chồng.
Chọn từ các thôn nữ trong làng và là những người hát hay, múa giỏi. Vì vậy, từ lải trong lải lèn.
Có lẽ để chỉ những cô gái này, còn lèn là điệu múa của họ. Xưa kia, các cô gái.
Cái đầu quấn khăn có thêu kim tuyến trong.
Mặc áo dài, ngoài khoác áo mã tiên.
Cứ hết lớp người này tới lớp người khác, các em rồi cũng đi xa quê.
Các cụ trong làng lại tiếp tục tìm kiếm thế hệ kế cận khác.
Nhưng qua cả gần chục lớp cũng không thể gây dựng được đội ngũ nối tiếp truyền thống vững vàng.
Rồi thay vì dạy lại cho lớp trẻ, các cụ vận động và truyền lại cho những cô gái về làm dâu của làng.
Trước kia thì các cụ là phải là gái tân chưa chồng.
Thế nhưng mà các cụ dạy nhiều lớp rồi thì khi các cháu nó học hành xong rồi nó đi làm rồi đứa thì nó đi lấy chồng.
Cho nên là không lưu giữ được những cái cháu để ở trong đội văn nghệ đấy.
Thế bởi vậy cho nên là các cụ có thống nhất nhau là bây giờ về phải động viên con dâu.
Nhưng mà con dâu làng thì thường thường nó lại bận quá mà ít người người ta tham gia lắm.
Thế cho nên là các cụ lại động viên.
Động bảo nói với nhau là phải về là tự mình vận động con cháu nhà mình trước hãy.
Thế sau đó rồi đến con dâu trong họ.
Xong họ rồi mới thiếu nữa lại động viên chị em tiếp trong dân làng.
Hiện trong làng còn rất ít người biết hát lải lèn.
Trước kia, số người biết hát cũng vừa đủ một đội.
Nhưng nay thì khó khăn lắm mới tập hợp đủ được 12 người múa.
Thành viên trong đội giờ chủ yếu.
Là những người trung tuổi.
Họ tham gia vào đội một phần vì cảm thấy yêu thích câu hát, điệu múa dân gian này.
Phần nữa là tự thấy phận con cháu cần có trách nhiệm lưu lại vốn cổ của cha ông.
Tôi thì tuổi thì cao nhưng mà tôi cũng thấy nó cái bản thân tôi thì cũng yêu thích văn nghệ.
Thế cũng muốn là vào cái đội câu lạc bộ này.
Có cái nảy niềng của cụ thời xưa thì tôi cũng muốn làm, tôi tham gia để cho nó vui mà.
Nó vừa vui mà nó lại cũng xây dựng văn hóa cho làng.
Vào trong câu lạc bộ thì tự dạy nhau thôi mà.
Là cứ người nọ là cứ theo người kia.
Tôi thì trước mới vào thì chưa ấy, cứ đứng ở sau học người đằng trước, đứng đằng trước để theo.
Bắt đầu tôi ra xem, nhìn thấy các bà với các bác múa thì nhìn cũng thấy thích.
Đến lúc bắt đầu vào học thì nghe thấy nó cũng khó.
Mới ban đầu là cũng nản đấy.
Bởi vì là múa lại vừa tay xong lại vừa chân, xong người lại phải nắc.
Nên là nó cũng khó.
Nó cũng mới ban đầu nghĩ là mình cũng buông đấy, là ý là không học được.
Nhưng mà rồi dần dần các bà với lại các bác động viên.
Nhưng thôi đây là nó là gọi là gìn giữ lại gọi là cái văn hóa cổ truyền của làng.
Thế là rồi là cũng đi rồi là rồi nó cũng quen, cũng thấy thích.
Ngay khi được phục dựng, các bài hát, điệu múa bắt đầu sống lại.
Quãng thời gian đầu bao giờ cũng trồng chất khó khăn.
Bởi người theo thì ít, kinh phí lại không có để mua sắm quần áo và đạo cụ.
Thế nhưng ai nấy đều quyết tâm gắng sức, đã theo thì sẽ theo đến cùng.
Mọi người chăm chỉ.
Tập luyện, người này bảo người kia, học của các cụ, rồi tự học của nhau mà thành.
Thế mà vào đội này lúc bấy giờ chúng tôi mới xây dựng thì mới được có 15 người.
Thế thì sau đó chị em chúng tôi thì mới đầu tập thì nó khó khăn lắm.
Khó khăn phức tạp bởi vì là hát theo những cái lời nói của các cụ thì hơi khó.
Mà mình hát bây giờ, ví dụ như hát chèo hoặc hát dân ca thì nó lại dễ, nó theo cái điệu bây giờ.
Thế bởi các cụ ngày xưa thì hát lại mỗi một bài nó lại một điệu, nó khó khăn hơn.
Nó khác nhau, khác nhau hoàn toàn đấy.
Thế cho nên là chúng tôi cũng phải rất cố gắng, chị em động viên lẫn nhau là phải thật cố gắng.
Nhiều lúc cứ phì ra là cười, nhưng mà nhiều lúc lại cứ tự động viên nhau để mà học làm sao cho tốt.
Để bảo vệ được cái giọng hát của các cụ.
Không có kinh phí hoạt động và để mua sắm đạo cụ, những người trong đội múa, đội hát bàn nhau.
Cái gì làm được sẽ tự làm.
Họ lấy đao kiếm thay cho chiếc chải, họ tự làm cung tên bằng gỗ, cẩn thận trang trí cho giống với những gì mà các cụ kể lại.
Những người nông dân quen với chân lấm tay bùn phải tự mình nắn nót, tỉ mỉ để làm ra vài món đạo cụ thô sơ và giản đơn.
Bởi họ còn yêu mến.
Và trân trọng giá trị văn hóa của quê hương nên đã hết mình lưu giữ truyền thống ấy.
Tôi thì ở trong Huế thì có nhiều điều hay mà.
Như hò Huế này, rồi dân ca này.
Nhưng mà tôi là không học.
Mà lại có cái duyên nợ về đất Hà Nam này.
Về đây thì hát múa hát lá lèn tuy là khó, rất khó.
Thật sự ai đến với hang này thì họ cũng khó mà tiếp thu được.
Nhưng mà từ một cái là cụ tôi già rồi, cụ còn truyền lại.
Thì chúng tôi là tuổi trẻ, là con là cháu.
Chúng tôi phải theo.
Động viên chị em là thôi, ít thì ta làm ít mà nhiều thì ta làm nhiều.
Thì chúng tôi cũng vào để tập trung cho giữ làm sao được vừa là được cái nét đẹp và cái nét cổ ngày xưa.
Tuy hát khó lắm, thật ra như các cô về đây mà nghe hát thì không được đâu.
Nhưng mà chúng tôi ở đây là quen rồi.
Cứ mỗi lần bắt đầu cứ đến đang nấu cơm thì nhớ nhớ đến cái lời hát.
Tự nhiên mình ham say và thích thú như thế nào.
Có một cái động viên rất khéo.
Sự thay đổi len lỏi vào từng con ngõ của làng quê khiến Lải Lèn trở thành câu ca của những người hoài cổ.
Thế hệ trẻ ngày nay không mấy ai mặn mà với điệu hát này.
Chưa nói tới, lời cổ rất khó thuộc và khó hát.
Việc tập luyện khá vất vả.
Những đứa trẻ cũng cần có sự kiên trì và phải sẵn trong mình sự thích thú với thể thức hát dân ca này.
Thì mới có thể tiếp nối được những gì mà thế hệ trước đã và đang cố gắng giữ gìn.

ết bài này nó khó hát

Đi tham gia ở làng thì về mẹ cũng có dạy nhiều động tác, nhiều bài hát, nhưng mà nhiều động tác thì khó, bài hát cũng khó, chỉ có được một hai bài thì nó ngắn, dễ học thì em cũng chỉ biết một ít thôi chứ không biết hết ạ.
Em biết múa nải nèn từ hồi lớp 3 và ở làng em thường múa nải nèn, với cả ở nhà mẹ em có dạy em hát và nghe các bác ở trong đình hát nên em thuộc được hai bài.
Thủa xa xưa, cuộc sống còn sơ khai, ông cha ta đã biết sáng tác những làn điệu mượt mà, sâu lắng, làm phong phú thêm đời sống tinh thần.
Ngày nay, trong cuộc sống bộn bề lo toan, những làn điệu ấy vẫn như một dòng sông ngầm lặng lẽ chảy trong tâm hồn những thế hệ cư dân đang sinh sống trên mảnh đất Hà Nam.
Câu hát lải lèn đặc sắc tồn tại đến nay là do không bị pha trộn hay mất đi cái riêng có trong sự giao thoa, đàn cải giữa các văn hóa vùng miền.
Lời hát cổ ấy.
Vẫn trầm bổng vang lên trên cánh đồng bát ngát, thân quen như lời của bà, của mẹ, đắp bồi thêm lớp lớp phủ sa màu mỡ cho tâm hồn con người, tâm hồn của bao thế hệ trẻ nơi đây.
Hà Nam được xem là mảnh đất của văn hóa, còn lưu giữ nhiều làn điệu dân ca truyền thống vừa trữ tình.
Lại vừa mang đậm dấu ấn của lịch sử.
Dù là những bài dân ca giao duyên ra đời trong quá trình lao động sản xuất, hay những làn điệu có nguồn gốc từ truyền thuyết.
Thì về cơ bản chúng vẫn được đánh giá là có vẻ đẹp toàn diện về cả ca từ, giai điệu cho đến ý tứ và ngữ nghĩa.
Ở điệu hát Lải Lèn, người ta còn thấy phảng phất nét sử thi dân gian và mang trong mình những giá trị văn hóa, lịch sử cần giữ gìn.
Đó là hồn Việt.
Hương xưa được bồi đắp qua cả nghìn năm của người dân vùng chiêm trũng Hà Nam.
Và trở thành di sản quý báu đối với người dân thôn Nội Chuối, xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Và người có công gìn giữ, lưu truyền loại hình ca múa dân gian truyền thống này trên quê hương Nội Chuối chính là cụ bà Lưu Thị Ngần.
Mặc dù giờ đây đã ở tuổi 95, cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng nghệ nhân ưu tú Lưu Thị Ngần vẫn đắm say làn điệu lải lèn mềm mại, trầm bổng của quê hương bà. Sinh năm 1923, cụ bà Lưu Thị Ngần giờ đây đã mắt kém, chân tay đã.
Bà Ngần đã trở thành một trong 12 nàng lải ở thôn Nội Chuối. Cả cuộc đời bám làng, giữ gìn câu hát, bà hiểu tường tận ngữ nghĩa của các làn điệu cổ. Với nghệ nhân ưu tú Lưu Thị Ngần, lưu giữ làn điệu lải lèn của.
Quê hương cũng chính là bà đã lưu giữ được một phần đời sống tinh thần vô giá của mình.
Là phải giữ cái dân tộc của dân mình, thì là giữ dân tộc của dân mình thì là dạy lớp các cháu nhỏ.
Thế dạy lớp các cháu nhỏ, xong rồi thì là đến lúc các cháu lại nhớn, các cháu đi lấy vợ lấy chồng.
Cả. Lấy vợ lấy chồng cả thì là lại chị em mới lại ngồi không biết làm thế nào. Và thôi thế bây giờ.
Lấy những con dâu làng để có giữ được cái dân tộc cổ truyền của dân mình.
Sau đây thì nó còn được mãi.
Tôi thấy là cụ đam mê tiếng hát cái lại lèn ở cái chỗ là cụ rất say hát và rất say là để dạy.
Dỗ chị em chúng tôi để lưu truyền lại những cái tiếng giọng hát Lải Lèn cho con cho cháu trong những khi.
Mà biểu diễn trong những ngày hội, ngày hè. Đã hơn 80 năm trôi qua, từ một nàng lải nhan sắc ở làng.
Giờ đây cụ bà Lưu Thị Ngần đã đông con đủ cháu và là một người được dân làng trọng vọng.
Nể bởi những đóng góp của bà cho làn điệu lải lèn quê hương. Bà đã không quản ngại khó khăn, vận động con.
Cháu dân làng lưu giữ, tập luyện và thể hiện những làn điệu cho thật hay, thật đúng để giờ đây lại len.
Trở thành một trong những làn điệu dân ca cổ nhất, giàu bản sắc và có sức sống tâm linh sâu bền của Hà Nam nói riêng.
Và của Việt Nam nói chung. Người đã cùng cụ làm nên thành công trong việc truyền dạy và giữ gìn các làn điệu múa hát cổ ấy.
Chính là con trai cả Lưu Văn Bưởi. Ông Bưởi không chỉ là một trong 8 chàng trai đứng hầu cận vua mà.
Ông còn là người cầm nhịp đánh trống cho những làn điệu lải lèn mềm mại, uyển chuyển.
lài lèn trở thành một trong những người dân ca cổ nhất giàu bản sắc và có sức sống tâm linh sâu bền của hà nam nói riêng và của việt nam nói chung
là người cầm nhịp đánh trống cho những làn điệu lải lèn mềm mại huyền truyền

Tức là hội, là ngày hội, tức là của làng.
Trước đây trong cái sự tích trong đó là ba làng, thì làng tôi là múa hát Lải Lèn mà làng Yên chạy ngựa.
Thế mà làng tức là đọ là bơi chải.
Với mỗi người, những câu hát dân ca đã trở thành một miền ký ức không thể nào quên.
Để rồi những câu hát ấy trở thành nhịp cầu, đưa tâm hồn con người ta trở về với tuổi thơ.
Và với bà Ngần cũng vậy.
Mỗi khi sum vầy cùng con cháu, cùng hát lải lèn.
Bà lại không kìm được lòng.
Dù giọng hát giờ đã run run, dù sức khỏe giờ đây đã yếu, nhưng bà vẫn cất lên tiếng hát lải lèn.
Có lẽ với bà Ngần, từng câu hát đã được bà ghi nhớ trong tim.
Để rồi dù có ở hoàn cảnh nào, khi nhắc tới điệu hát nào, bà vẫn thuộc nằm lòng.
Và ngân vang lên câu hát lải lèn mềm mại, trầm bổng, vang lên khắp cánh đồng bát ngát của quê hương.
Mà vùng quê chiêm trũng này còn được nhân dân xa gần nhớ đến bởi đặc sản nhiều loại chuối thơm ngon.
Từng được đem tiến vua. Cũng từ đó, những người dân nơi đây đã nghĩ ra những món ăn được chế biến từ chuối.
Và đến với quê hương Lý Nhân dịp này, chúng ta sẽ được thưởng thức một món ăn đặc sản của người dân nơi đây, đó chính là món chuối nấu xương heo.
Với nguyên liệu là chuối xanh, người dân ở thôn Nội Chuối, xã Bắc Lý, huyện Lý Nhân đã sáng tạo ra nhiều món ăn ngon phục vụ cuộc sống hàng ngày.

Để làm món chuối nấu xương heo, nguyên liệu quan trọng nhất là chuối xanh.
Chuối xanh gọt vỏ, chẻ thành từng miếng khoảng 4 phân, sau đó ngâm trong nước muối loãng hoặc chút giấm để chuối cho ra bớt nhựa.
Chân giò đã được chặt thành từng miếng nhỏ vừa ăn, sau đó cho nửa muỗng đường và một thìa hạt nêm vào ướp chân giò và ninh trong khoảng 30 phút.
Cho một thìa muối vào nồi nước đun sôi rồi cho chuối vào luộc mềm. Sau đó vớt chuối ra để ráo nước và đánh chuối lên thật nhuyễn.
Đặc trưng nhất của món ăn này chính là chuối không thái miếng khi nấu mà sẽ được luộc cho mềm rồi đánh thật đều cho thật sánh rồi mới nấu cùng những nguyên liệu khác.
Chuối nấu xương heo thì bây giờ là thường thường đến bây giờ thì là dùng vào việc.
Là lễ Tết này, hai là giỗ này, mà bây giờ phát triển thêm là coi như bây giờ nó dùng cả về coi như bây giờ cái đám cưới.
Tiếp đến cho chân giò, đậu rán, lạc rang, thịt ba chỉ đã chiên vàng vào xào cho đến khi thịt và chân giò săn. Rồi cho chuối vào đảo đều lên, đun đến khi sôi lên thì cho lá lốt vào, nêm nếm gia vị cho vừa ăn và tắt bếp.
Lúc này chân giò heo béo ngậy, hòa quyện cùng với vị bùi bùi của chuối xanh và mùi thơm dậy vị của các thứ rau gia vị đã tạo nên một hương vị rất riêng cho món ăn.
Tất cả những hương vị dân dã ấy hòa quyện lại với nhau, khiến không ai có thể kìm lòng từ chối món ăn hấp dẫn ở vùng đất Lý Nhân này.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.
với những trải nghiệm mới về văn hóa độc đáo. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 02432 669 508. Xin kính chào và hẹn gặp lại.